Tỉnh Cà Mau hiện có 29 xã trong tổng số 82 xã đạt chuẩn quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Trong đó có 21 xã đạt chuẩn theo bộ tiêu chí cũ và chưa có xã nào đáp ứng yêu cầu của bộ tiêu chí mới.
Tổng nguồn lực thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới 6 tháng đầu năm 2018 của tỉnh Cà Mau là hơn 500 tỷ đồng.
Hiện nay với 5 xã phấn đấu đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018 được Ủy ban Nhân dân tỉnh chọn để chỉ đạo thực hiện và đạt 61 tiêu chí, bình quân 12,2 tiêu chí trên một xã.
Xã do Ủy ban nhân dân cấp huyện chọn để chỉ đạo đạt 60 tiêu chí, bình quân 12 tiêu chí trên xã.
Ngoài 29 xã đã công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, số xã còn lại các tiêu chí đạt rất thấp.
Mặt khác, việc củng cố, duy trì, nâng cao chất lượng tiêu chí của các xã đạt chuẩn nông thôn mới còn gặp nhiều khó khăn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã ký quyết định thu hồi công nhận xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân đạt chuẩn nông thôn mới năm 2017.
Nguyên nhân chính là do xã này không đạt chuẩn các tiêu chí của bộ tiêu chí mới về xã đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn 2016.